Nhằm nêu bật vai trò và những đóng góp của đổi mới sáng tạo đối với phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện Việt Nam đang ở ngã rẽ trên quá trình phát triển, thúc đẩy tăng trưởng trong điều kiện hạn chế về lao động và vốn.
Báo điện tử Đại biểu Nhân dân phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Truyền thông, Khoa học và Công nghệ tổ chức giao lưu trực tuyến với chủ đề Thí điểm cơ chế chính sách đổi mới sáng tạo thông qua nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Tại cuộc giao lưu, một trong những câu hỏi nhận được sự quan tâm của nhiều cá nhân và doanh nghiệp liên quan đến dự án First như.
Cách thức tham gia, bài học kinh nghiệm của các đối tượng thụ hưởng thuộc 3 hợp phần đã nhận được tài trợ, ứng dụng, triển khai trong thực tiễn những giá trị, lợi ích của việc tham gia dự án FIRST đối với các đối tượng thụ hưởng.
Chương trình đã cung cấp các thông tin sâu rộng tới công chúng và các nhà quản lý, nhà đầu tư, doanh nghiệp về các chương trình, dự án lớn, các cơ chế, chính sách thúc đẩy hoạt động đổi mới.
Tạo thông qua nghiên cứu, khoa học và công nghệ, tổng kết lại những kết quả, đặc biệt là việc thí điểm các cơ chế chính sách và một số mô hình, điểm sáng trong việc góp phần giải quyết nhiều bài toán cho đời sống, kinh tế xã hội, chia sẻ kinh nghiệm trong nghiên cứu, đổi mới sáng tạo, sức lan tỏa của những dự án có giá trị đem lại cho các đơn vị thụ hưởng.